Sau hơn 2 ngày nỗ lực tìm kiếm người mất tích trong vụ tai nạn lao động xảy ra tại công ty cổ phần than Cọc 6 thuộc Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam, đến trưa ngày hôm nay thi thể của nạn nhân còn lại đã được tìm thấy.
Nạn nhân mất tích được tìm thấy là anh Hoàng Thọ Hùng, sinh năm 1976, là công nhân vận hành máy xúc thủy lực.
Do lượng đất đá bùn đất sạt lở lớn nên sau hơn 2 ngày, lực lượng cứu hộ mới tiếp cận và tìm thấy thi thể của nạn nhân.
Trước đó vào lúc khoảng 18 h 30 phút ngày 21 tháng 12, tại khu vực tầng khai thác ở mức âm 260 m, công ty cổ phần Than Cọc 6 đã xảy ra sự cố tụt lở tầng khai thác, đẩy máy xúc đang hoạt động xuống khiến một công nhân tử vong, một công nhân mất tích và 6 người bị thương.
Ngay khi xảy ra sự cố, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo các sở ngành liên quan và thành phố Cẩm Phả phối hợp với Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam, công ty Than Cọc 6 triển khai phương án.